Sáng nay ngày 23 tháng 8, các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Buôn Hồ và Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình.
Ở thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vẫn đang tích cực điều trị cho gần 100 công nhân.
Nghi bị ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì.
Trước đó thì vào khoảng 21 h ngày 22 tháng 8, gần 100 công nhân này đã nhập viện với các triệu chứng nôn ói.
Đau bụng hay là tiêu chảy.
Theo các bệnh nhân thì chiều cùng ngày trước khi vào giờ tăng ca làm việc, công ty đã đặt mua bánh mì về cho công nhân ăn.
Và khoảng một tiếng đồng hồ sau khi mà ăn bánh mì thì tất cả số công nhân đều có những biểu hiện chứng như là nôn ói.
Đau bụng và tiêu chảy và được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Hiện 30 người đã có tình trạng sức khỏe ổn định, các y bác sĩ đang tích cực điều trị cho các bệnh nhân còn lại.
Và đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng để lấy mẫu thức ăn và làm rõ nguyên nhân sự việc.